Liên hoan chiến sĩ nhỏ Điện Biên toàn quốc năm 2024 hướng tới kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Do Trung ương Đoàn, Hội đồng đội Trung ương tổ chức sẽ diễn ra trong 3 ngày, từ 24 đến 26 tháng 4 tại tỉnh Điện Biên.
Tỉnh Hải Dương vinh dự có hai đại biểu tham dự trong tổng số 200 thiếu nhi tiêu biểu đến từ 63 tỉnh thành phố.
Em Nguyễn Vũ Thu Giang lớp 7B trường Trung học cơ sở Bình Minh luôn nỗ lực để xứng đáng là liên đội trưởng xuất sắc.
Thành tích trong học tập và rèn luyện cũng rất đáng để noi gương như giải nhất English Master.
Thuyết trình tiếng Anh năm 2023 2024, xếp thứ 5 cuộc thi Olympic tiếng Anh cấp tỉnh hai nghìn hai mươi.
huy chương đồng hội khỏe khu động năm hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn
Bảo vệ vẹn toàn đất nước. Em nghĩ tham gia chương trình này, chúng em không chỉ hiểu mà còn tự hào về lịch sử.
về thế hệ cha ông của mình trân trọng hơn những gì chúng em đang được hưởng ngày hôm nay

Trong học tập thì bạn Giang gần như là một bạn học sinh vừa khiêm tốn và biết chia sẻ kiến thức của mình với các bạn.
Những cái bạn lớp tôi còn có cả bạn học sinh khuyết tật.
Thế nhưng mà bạn Giang thì bạn khuyết tật ấy rất quý bạn Giang.
Bởi vì bạn Giang là một bạn học sinh biết chia sẻ.
Không chỉ là học sinh chăm ngoan học giỏi mà em Phạm Kim Hiền.
Học sinh lớp 5D trường tiểu học Nguyễn Lương Bằng còn tích cực tham gia công tác đội của nhà trường.
Năm 2023, 2024, em đạt nhiều thành tích cao trong các cuộc thi.
Như giải nhất cuộc thi thiếu nhi kể chuyện hè cấp thành phố.
Giải nhất cuộc thi thiết kế bưu thiếp chào mừng Ngày Phụ nữ Việt Nam. Con chưa từng bao giờ đến mảnh đất Điện Biên, nơi có chiến dịch Điện Biên Phủ, lừng lẫy Nam Châu chấn động địa cầu bao giờ. Nhưng chắc chắn sau chuyến đi này, con sẽ về kể cho người thân cũng như các bạn của con nghe về mảnh đất lịch sử hào hùng này. Và Hiền là một học sinh rất chăm ngoan, có khả năng.
Lãnh đạo trong công tác đội rất là tốt và là một tổng phụ trách của nhà trường thì tôi phát huy được năng lực của em qua các hoạt động phong trào của đội.
Và em là một người có thể điều hành, lãnh đạo các hoạt động của đội rất là chỉn chu, ngăn nắp.
Cả hai đại biểu của tỉnh Hải Dương đều có thành tích xuất sắc trong học tập và trong công tác đội.
Cũng như đoàn kết giúp đỡ bạn bè.
Tin rằng sau khi trở về từ chiến sĩ nhỏ Điện Biên.
Hiền và Giang sẽ tiếp tục lan tỏa, tuyên truyền ý nghĩa của liên hoan nói riêng.
Chiến thắng Điện Biên Phủ nói chung đến các bạn thiếu nhi.
Sáng nay 19 tháng 4, Bảo tàng Chiến thắng B52 tổ chức triển lãm Từ Điện Biên Phủ năm 1954.
Đến Hà Nội Điện Biên Phủ trên không năm một nghìn chín trăm.
Điểm nhấn của trưng bày làm nổi bật sức mạnh của đoàn kết và ý chí đã làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ.
Lừng lẫy Nam Châu chấn động địa cầu và tinh thần quyết chiến quyết thắng.
Trí tuệ đặc biệt của dân tộc Việt Nam nói chung, của quân dân thủ đô Hà Nội nói riêng.
Đã làm nên chiến thắng Hà Nội Điện Biên Phủ trên không, chiến thắng có 102 trên thế giới.
Triển lãm nhằm khẳng định vị trí, tầm vóc, giá trị lịch sử to lớn của chiến thắng.
Tuyên truyền giáo dục cho cán bộ chiến sĩ, học sinh và các tầng lớp nhân dân.
Nêu cao tinh thần tự hào, tự tôn dân tộc, phát huy truyền thống yêu nước.
Truyền thống quyết tử để Tổ quốc quyết sinh.
Triển lãm mở cửa đón khách tham quan từ ngày 19 tháng 4 đến ngày 19 tháng 5.
Tại số 157 Đội Cấn, Ba Đình, Hà Nội.
Cũng trong sáng nay, Bộ Công an tổ chức lễ phát động phong trào đọc sách Công an Nhân.
Dân đẩy mạnh học tập suốt đời theo tấm gương Bác Hồ vĩ đại.
Và hưởng ứng Ngày sách và Văn hóa đọc Việt Nam trong Công an Nhân dân năm 2024.
Đây là hoạt động tuyên truyền, giới thiệu rộng rãi đến cán bộ chiến sĩ.
Chuyên đề sách truyền thống và hiện đại, các xuất bản phẩm về lực lượng vũ trang công an nhân dân.
Các chiến công vẻ vang của lực lượng công an nhân dân.
Lãnh đạo Bộ Công an nhấn mạnh, xây dựng phát triển văn hóa đọc là chủ trương chính sách lớn.
Có ý nghĩa chiến lược của Đảng, Nhà nước trong mọi thời kỳ.
Nhằm phát huy mạnh mẽ vai trò của vốn trí thức, kinh nghiệm được lưu trữ.
Trao truyền qua những trang sách trong việc nâng cao trình độ văn hóa, khả năng sáng tạo.
Sự thích ứng của con người trước sự phát triển nhanh của xã hội hiện đại.
Và giúp mỗi người có cuộc sống trí tuệ đẹp đẽ, ý nghĩa, hạnh phúc hơn.
Đối với lực lượng công an nhân dân trong quá trình chiến đấu, xây dựng và trưởng thành.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an luôn quan tâm chỉ đạo.
Nâng cao chất lượng hoạt động của hệ thống thiết chế văn hóa và công tác thư viện.
Xây dựng hệ thống thư viện, phòng đọc, tủ sách từ bộ đến công an các đơn vị địa phương.
Chỉ đạo đầu tư áp dụng công nghệ thông tin, từng bước thực hiện chuyển đổi số công tác thư viện.
Đảm bảo môi trường đọc thuận lợi, thiết thực, hiệu quả.
Các hoạt động hưởng ứng Ngày sách và Văn hóa đọc Việt Nam.
Được tổ chức nền nếp và quy mô từ bộ đến công an các đơn vị địa phương.
Theo chương trình, triển lãm Ngày sách và Văn hóa đọc sẽ kéo dài đến hết ngày 1 tháng 5 năm 2024.
Tại Thư viện Công an, trụ sở Bộ Công an, Hà Nội.
Lễ hội du lịch Cửa Lò năm 2024 với chủ đề Cửa Lò khát vọng tỏa sáng.
Và công bố di sản phi vật thể quốc gia, lễ hội đền Yên Lương đã được khai mạc.
Đây là sự khởi đầu với những hoạt động thực hiện thắng lợi các chỉ tiêu.
nhiệm vụ trong năm hai nghìn hai mươi bốn
Những năm tiếp theo của ngành du lịch tỉnh Nghệ An.
Điểm nhấn của lễ khai mạc lễ hội du lịch Cửa Lò 2024 là chương trình nghệ thuật với chủ đề Cửa Lò khát vọng tỏa sáng.
Đây là chương trình nghệ thuật mang đậm màu sắc văn hóa xứ Nghệ.
Hòa quyện với sự trẻ trung sôi động về một Cửa Lò đang trên đà đổi mới và hội nhập.
Là sự kết nối về âm nhạc và hình thức biểu diễn để kể về một câu chuyện của Cửa Lò.
Qua 30 năm xây dựng, đổi mới và phát triển đầy sôi động.
Ngoài sự kết hợp của màn pháo hoa đặc sắc.
Chương trình còn có màn kết hợp trình diễn ánh sáng nghệ thuật.
Bằng hàng trăm thiết bị bay không người lái tạo hình nghệ thuật trên không.
Cũng tại buổi lễ, thị xã Cửa Lò cũng đã đón nhận di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia, lễ hội đền Yên Lương.
Thưa quý vị, từ đầu tháng 3 năm 2024 đến nay.
Ban Quản lý Di sản Văn hóa Mỹ Sơn phối hợp với Viện Khảo cổ học.
Tiến hành thăm dò khai quật khảo cổ cổ học khu vực phía đông Tháp Ca.
Với tổng diện tích 220 m hai và có những phát hiện mới chưa được nghiên cứu trước đó.
Đặc biệt đã phát hiện con đường thiêng vào khu đền tháp Mỹ Sơn của người Chăm xưa.
Đây được xem là phát hiện có ý nghĩa quan trọng chưa từng biết đến.
Sau hơn 100 năm nghiên cứu khu di tích này.
Sau gần 2 tháng thăm dò khai quật khảo cổ học khu vực phía đông Tháp Ca.
Các chuyên gia đã phát lộ cấu trúc của một đoạn kiến trúc đường dẫn phía đông tháp K dài 20 m.
Theo hướng đông tây, lệch về phía bắc 45 độ.
Tổng chiều dài con đường tính từ chân tháp cao.
Là 52,5 m, rộng 9 m, gồm lòng đường và hai bức tường xếp gạch hai bên.
Bề mặt lòng đường bằng phẳng, cấu tạo từ cát sỏi và gạch vụn được đầm chặt.
Có độ dày từ 0,15 đến 0,2 mét.
Trong 4 hố thăm dò, tổng diện tích 20 m2 đều phát hiện dấu tích kiến trúc đường dẫn.
Đây là phát hiện rất đặc biệt mà các nghiên cứu khoa học trước đó chưa bao giờ đề cập.
Nhiều nhà khảo cổ, bảo tồn văn hóa nhìn nhận.
Việc phát hiện con đường thần linh rất quan trọng và cần tiếp tục nghiên cứu đến tận cùng.
Trước khi bảo tồn nguyên gốc, nguyên trạng phế tích này.
Từ đó đóng góp thêm những tư liệu mới giúp nhận thức toàn diện hơn.
Về không gian văn hóa lịch sử kiến trúc ở khu đền tháp Mỹ Sơn.